Nhân dịp 75 năm Quốc khánh Việt Nam, 71 năm Quốc khánh Trung Quốc.
Và trong năm kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Ngày 29 tháng 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tiến hành điện đàm.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng 71 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chúc nhân dân Trung Quốc dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới to lớn hơn nữa trong công cuộc phát triển đất nước.
Sớm thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng từ đầu năm đến nay.
Hai bên đã tiến hành nhiều hoạt động trao đổi bằng nhiều hình thức linh hoạt, đạt kết quả tốt.
Góp phần tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Tiếp tục phát triển lành mạnh, ổn định, phù hợp với nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác thực chất, tăng cường trao đổi các cấp và giao lưu nhân dân hai nước.
Củng cố lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, tạo nền tảng xã hội vững chắc cho quan hệ song phương.
Giải quyết các vấn đề tồn tại, đặc biệt là vấn đề trên biển.
Theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình ổn định cho sự phát triển của mỗi đảng, mỗi nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Trung Quốc hết sức coi trọng.
Quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống với Việt Nam, khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục tích cực ủng hộ Việt Nam.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhậm ký 2020-2021 và Chủ tịch luân phiên ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Bày tỏ sẵn sàng cùng với lãnh đạo cấp cao Việt Nam tăng cường trao đổi chiến lược.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thực chất, hiệu quả giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đưa quan hệ láng giềng hữu nghị Trung Việt phát triển ngày càng sâu rộng.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, góp phần duy trì hòa bình ổn định của khu vực và thế giới.